Tại nhà Quốc hội, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đã có buổi tiếp đoàn đảng đề xuất Cộng hòa PRO cầm quyền.
Tại Argentina do ngài Umberto Schiavoni, Chủ tịch Đảng làm trưởng đoàn sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
từ ngày mười sáu đến ngày hai mươi một tháng hai năm hai nghìn mười bảy
Tại buổi tiếp, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu bày tỏ niềm vui mừng được chào đón ngài Chủ tịch Đảng đề xuất Cộng hòa PRO.
Umberto Schiavoni cùng các thành viên lần đầu đến thăm làm việc tại Việt Nam.
Và tin tưởng rằng chuyến thăm này sẽ góp phần tăng cường hơn nữa tình hữu nghị giữa hai nước Việt Nam Argentina.
Ngài Chủ tịch Đảng Umberto Schiavoni khẳng định Argentina luôn mở rộng, sẵn sàng hợp tác với các nước trên thế giới.
Trong đó có Việt Nam, nhằm trao đổi thông tin, kinh nghiệm trên các lĩnh vực như chính trị, văn hóa, xã hội.
Trước đó, đoàn Đảng đề xuất Cộng hòa PRO đã có buổi làm việc với một số ban của Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Thống nhất nội dung một số lĩnh vực quan trọng.
Chuyến thăm này được kỳ vọng sẽ góp phần đưa mối quan hệ song phương lên một tầm cao mới.
Thắt chặt hơn nữa tình hữu nghị giữa hai nước.